Vào khoảng hơn 12 giờ trưa nay, tại khu vực văn phòng công ty cổ phần cáp điện và hệ thống LS Vina.
Phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã bùng phát một đám cháy lớn.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng.
Đã có mặt kịp thời để dập tắt đám cháy. Rất may hôm nay là ngày nghỉ nên không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ máy móc và thiết bị văn phòng đã bị cháy rụi.
Khu vực sản xuất của công ty vẫn hoạt động nhưng ở cách xa khu văn phòng nên không bị ảnh hưởng.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng nay, tại khu vực văn phòng của công ty có một nhóm thợ đang sửa chữa.
Và lắp đặt các thiết bị máy móc. Khoảng 11 giờ trưa, nhóm thợ thi công sửa chữa ra về.
Thì khoảng một tiếng sau đám cháy xảy ra, nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.